Gần 400 sản phẩm áo phông nhái các nhãn hiệu nổi tiếng thế giới vừa được lực lượng quản lý thị trường tỉnh Hà Giang tiến hành thu giữ, tiêu hủy trong đợt ra quân kiểm tra hàng giả, hàng kém chất lượng lưu thông trên địa bàn.
Trong đợt đầu ra quân kiểm tra các cơ sở kinh doanh quần áo trên địa bàn, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Hà Giang đã phát hiện thu giữ gần 400 sản phẩm áo phông nhái các nhãn hiệu nổi tiếng như Gucci, Adidas, Burberry với giá chỉ 500 đến 100 đến 200 nghìn đồng một chiếc.
Qua quá trình xử lý vi phạm thì lực lượng quản lý thị trường đã xử phạt vi phạm hành chính 46 triệu đồng và tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng trên.